Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa phê chuẩn kết quả bầu cử chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Nguyễn Văn Thắng, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ông Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1973 tại Từ Liêm, Hà Nội, trình độ chuyên môn, tiến sĩ tài chính lý thuyết tiền tệ.
Từng giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank.
Cùng ngày, Thủ tướng cũng phê chuẩn kết quả miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Nguyễn Đức Long để nghỉ hưu theo chế độ.